Trước tình hình an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội có nhiều diễn biến phức tạp.
Tỉnh Bắc Ninh đã triển khai nhiều giải pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Giúp cho nhân dân vui xuân đón Tết được an toàn và trọn vẹn.
Dịp gần Tết Nguyên đán, tình hình trật tự an toàn giao thông luôn tiềm ẩn những phức tạp.
Do lượng người và phương tiện tăng đột biến, tình trạng sử dụng rượu bia tràn lan.
Đồng thời cũng là thời điểm các cá nhân tổ chức lợi dụng hoạt động trên các tuyến đường giao thông.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, làm nguy hại đến các công trình hạ tầng giao thông.
Trước tình hình này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát, phối hợp tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho các lái xe.
Trên tinh thần này chúng tôi xử lý kết hợp giữa tuyên truyền nhắc nhở.
Và xử lý cương quyết với những hành vi vi phạm nhằm thiết lập lại trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo cho người dân tham gia giao thông được an toàn trong dịp cuối năm.
Cũng như là dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Trong khoảng thời gian từ ngày 22 tháng 12 năm 2017 đến ngày 4 tháng 3 năm 2018.
Lực lượng cảnh sát giao thông huy động bố trí lực lượng trực 24 trên 24 giờ.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông trên đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Phục vụ việc đi lại vui chơi, vận tải hành khách, hàng hóa của người dân.
Góp phần hạn chế tối đa tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Ngăn chặn và xử lý kịp thời những vụ việc tụ tập gây dối trật tự công cộng hay đua xe trái phép.
Huy động tối đa các lực lượng cũng như là phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, tập trung vào một số cái nội dung cụ thể như là trong công tác tuyên truyền thì chúng tôi cũng đã chủ động phối hợp với các cơ quan thông tin truyền thông đại chúng cũng như là các ban ngành để chúng tôi tổ chức là tuyên truyền về cái kế hoạch cao điểm này tới toàn bộ người tham gia giao thông. Và đặc biệt là trong cái đợt kế hoạch cao điểm này thì chúng tôi tăng cường tối đa lực lượng.
Tăng thời gian của các ca, tăng số lượng và tăng các thiết bị.
Và chúng tôi tập trung xử lý các đối tượng vi phạm theo chuyên đề là những cái nguyên nhân dễ gây lên tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông còn phối hợp chặt chẽ với thanh tra giao thông tỉnh Bắc Ninh.
Kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm về luật giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Đồng thời có những đề xuất kiến nghị làm tốt công tác an toàn giao thông.
Tuy nhiên, để hoạt động đảm bảo an toàn giao thông thực sự hiệu quả thì công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành luật giao thông trong nhân dân vẫn phải được đặt lên hàng đầu.
Từ đó làm thay đổi ý thức của người tham gia giao thông.